Kính thưa quý vị, chiều nay đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã đưa một tàu vỏ gỗ.
Chở khoảng 60.000 lít dầu diesel lậu về Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để xử lý theo quy định.
Thực hiện đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, mua bán người, chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, khoảng 22 h 30 phút ngày 24 tháng 12.
Tại khu vực biển cách Tây Nam Phú Quốc khoảng 45 hải lý.
Tổ công tác của đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và kiểm tra tàu vỏ gỗ số hiệu KG 93.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Hồ Hoàng Anh Vũ, sinh năm 1969 làm thuyền trưởng.
Chủ tàu là ông Hồ Văn Dũng, quê Kiên Giang.
Trên tàu đang chở khoảng 60 lít dầu đeo không có giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Sau khi lập biên bản ban đầu chiều 25 tháng 12, những người liên quan và phương tiện tăng vật vi phạm.
Đã được đưa về thành phố Phú Quốc để điều tra xử lý.